Ngày 8 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và Phó Thủ tướng thứ nhất Liên bang Nga Igor Shuvalov.
Đồng chủ trì khóa họp 20 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Liên bang Nga về hợp tác kinh tế, thương mại và khoa học kỹ thuật.
Tham dự khóa họp có các thành viên của phân ban mỗi nước là lãnh đạo của các bộ Ngoại giao, Công thương, Tài chính, Khoa học và Công nghệ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Giáo dục và Đào tạo, Lao động, Thương binh và Xã hội, Xây dựng, Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Y tế và Ngân hàng Nhà nước, Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga, Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam cùng đại diện doanh nghiệp hai nước.
Quan hệ Việt Nam và Liên bang Nga thời gian qua, đặc biệt là kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện từ năm hai nghìn.
Đã phát triển hết sức tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực, góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước ở mỗi quốc gia.
Thời gian qua, thương mại song phương giữa Việt Nam và Liên bang Nga đã lấy lại được đà tăng trưởng mạnh mẽ.
Cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã có hiệu lực từ tháng 10 năm 2016.
Trong 7 tháng đầu năm 2017, kim ngạch thương mại Việt Nam Liên bang Nga đạt gần 2 tỷ đô la, tăng 27% so với cùng kỳ năm 2016.
Số lượng và chất lượng các dự án hợp tác trong nhiều lĩnh vực, nhất là đầu tư, khoa học kỹ thuật và công nghệ cũng có xu hướng tăng.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã tạo xung lực mới cho sự phát triển thương mại hai chiều giữa Việt Nam và các nước thành viên Liên minh Kinh tế Á Âu.
Tại khóa họp lần này, hai bên sẽ cùng thảo luận các vấn đề hai phân ban cùng quan tâm, nhằm đề xuất và thống nhất các biện pháp cần thực hiện trong thời gian tới để thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật, nâng cao kim ngạch xuất nhập khẩu và số lượng, chất lượng các dự án đầu tư ưu tiên giữa hai nước.